Vườn quốc gia York Don có diện tích hơn 115.000 ha, nằm trên địa bàn hai tỉnh Đắk Lắk và Đắk Nông.
Là rừng khộp duy nhất tại Việt Nam với hệ thống sinh thái động vật, thực vật phong phú và đa dạng.
Chính vì vậy, công tác quản lý, bảo vệ rừng cũng gặp rất nhiều khó khăn, thách thức.
Trước sự xâm hại của các đối tượng khai thác lâm sản và săn bắt thú rừng.
Nhất là trong mùa khô ở Tây Nguyên hiện nay.
Đây là những gì còn lại của hiện trường vụ chống người thi hành công vụ xảy ra vào ngày 18 tháng 12 năm 2019.
Một cán bộ kiểm lâm của vườn quốc gia York Don bị nhóm đối tượng phá rừng vây chém để giải cứu đồng bọn.
Khiến cán bộ kiểm lâm Y Thông bị đứt hai gân duỗi ngón tay của bàn tay trái. Lực lượng lâm tặc thì hiện tại bây giờ thì cái lực lượng lâm tặc rất manh động.
Sau khi mà nếu xảy ra tình huống là các đối tượng đã chống trả lại lực lượng kiểm lâm trong thi hành công vụ.
Nên là rất khó cho trạm.
Bên cạnh đó, lực lượng chức năng cũng gặp không ít khó khăn khi người dân di cư tự do và sinh sống sát bìa rừng của vườn quốc gia York Don.
Đặc biệt trong mùa khô ở Tây Nguyên hiện nay, công việc trồng trọt của người dân không thuận lợi.
Dẫn đến nhiều đối tượng xâm nhập vào vườn quốc gia để khai thác lâm sản, săn bắt động vật.
Tạo ra khó khăn cho lực lượng quản lý bảo vệ rừng. Vườn đã tăng cường tất cả các lực lượng để làm cái nhiệm vụ quản lý bảo vệ rừng và bảo tồn đa dạng sinh học. Vườn đã tập trung cái việc đầu tiên đấy là tuyên truyền vì cái luật lâm nghiệp có hiệu lực từ mùng 1 tháng 1 năm 2019 và các cái nghị định, các cái thông tư về quy định.
Bảo vệ rừng.
với sự nỗ lực trong công tác quản lý bảo vệ rừng của lực lượng chức năng
Quản lý bảo vệ rừng của lực lượng chức năng, năm 2019, lực lượng quản lý bảo vệ rừng vườn quốc gia York Don đã phát hiện, bắt giữ và xử lý hơn 170 vụ vi phạm.
Giảm hơn 130 vụ so với năm 2018, tịch thu hơn 59 mét khối gỗ các loại và hơn 150 phương tiện các loại.
Góp phần bảo vệ hệ sinh thái rừng khộp duy nhất tại Việt Nam.